Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới.
Vào đêm qua ngày 18 tháng 7, bão số 3 đã đổ bộ vào đất liền các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều ngày hôm qua cho đến sáng nay ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh đã có mưa to đến rất to, từ 70 đến 150 mm.
Ở ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Hà Tĩnh đã có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Riêng đảo Hòn Ngư có gió mạnh cấp 8, giật cấp 9.
Hồi 10 giờ sáng ngày hôm qua, sáng nay ngày 19 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19 độ Vĩ Bắc, 104,1 độ Kinh Đông trên khu vực Thượng Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, suy yếu dần thành một vùng áp thấp và tan dần trên khu vực Thượng Lào.
Đây là tin cuối cùng về.
Cảnh báo mưa lớn ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng kéo dài nhiều ngày tới.
Cần chú ý theo dõi trong các bản tin dự báo về mưa lớn và lũ tiếp theo.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, sau nhiều ngày mưa lớn kéo dài khiến cho mực nước các sông trên địa bàn Hà Tĩnh dâng cao.
Cộng với thủy điện xả lũ để đảm bảo an toàn hồ đập, cho nên một số khu dân cư ở vùng hạ du đã bị nước lũ cô lập.
Công tác khắc phục thiệt hại cơn bão số 3 đang được chính quyền địa phương Hà Tĩnh gấp rút triển khai.
Theo thống kê, hiện trên địa bàn huyện Đức Thọ có khoảng 400 hộ dân đang bị ngập lụt.
Trên 1.800 hectare lúa bị úng và 800 hectare hoa màu bị chìm trong nước lũ.
Việc tiếp cận các hộ dân lúc này cũng gặp nhiều khó khăn khi các huyện, các tuyến đường đều bị ngập.
Còn tại huyện Vũ Quang, mưa lớn cũng đã khiến cho hàng chục hộ dân bị cô lập.
Hơn 380 hectare cây trồng vụ hè thu bị ngập úng.
Hiện nước sông Ngàn Sâu đang dâng nhanh, nhiều tuyến đường bị ngập gây cô lập và ảnh hưởng đến việc đi lại của bà con nhân dân.
Sau khi thủy điện xả lũ, nhiều vùng hạ du của huyện Hương Sơn cũng đã bị ngập lụt.
Mưa lớn kèm theo gió giật mạnh đã khiến cho hàng chục hộ dân sống ven biển của tỉnh Hà Tĩnh bị tốc mái và ngập úng.
Huyện Nghi Xuân là một trong những đơn vị bị ảnh hưởng nặng nề nhất với 13 ngôi nhà bị tốc mái.
Các địa phương đang tập trung thống kê và khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra cũng như sớm ổn định đời sống cho nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ vào ngày hôm nay đã tống đạt kết luận điều tra số 829 ANDT gồm 216 trang.
Chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án và bản kết luận điều tra đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Đề nghị truy tố 92 bị can về 7 tội danh gồm tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền.
Đưa hối lộ, sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố tổng số 105 bị can về 7 tội danh trên.
Đã tạm đình chỉ điều tra đối với 13 bị can, trong đó truy nã 12 bị can đang bỏ trốn.
Qua điều tra, đến nay đã có đủ căn cứ kết luận xác định đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua game bài Rigvip Tip Club.
Do Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu, gồm 25 đại lý cấp 1, 5.877 đại lý cấp 2 và 42.956.718 tài khoản.
Tham gia đánh bạc. Số tiền doanh thu tổ chức đánh bạc trực tuyến đã chứng minh được là 9.853 tỷ 227 triệu 342.109 đồng.
Sau khi chi phí trả thưởng cho đối tượng đánh bạc, chi phí quản lý, trả lương và nộp thuế của các công ty vận hành là 3.709 tỷ 1.472.839 đồng.
Các cá nhân được hưởng lợi là 4.713 tỷ 202 triệu 833.990 đồng.
Trong đó, Phan Xào Nam hưởng lợi 1.475 tỷ 63 triệu 29.176 đồng.
Nguyễn Văn Dương hưởng lợi 1.655 tỷ 426 triệu 920.746 đồng.
Nhóm Hoàng Thành Trung, Phan Anh Tuấn và Lê Văn Kiên đang trốn truy nã, hưởng lợi 1.574 tỷ 106 triệu 720 nghìn đồng.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ kê biên của các bị can và những người có liên quan.
1.343 tỷ 135 triệu 460.847 đồng.
Qua điều tra cũng đã có đủ căn cứ đề nghị truy tố Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa, đồng phạm về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo khoản 2 điều 356 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Do tính chất phức tạp của vụ án, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật ở giai đoạn 2 của vụ án.
Đối với các cá nhân, tổ chức có dấu hiệu liên quan đến hành vi tổ.
Chức đánh bạc, đánh bạc, rửa tiền, mua bán trái phép hóa đơn, đưa và nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và các hành vi khác vi phạm pháp luật.
Việc khởi tố điều tra vụ án và tống đạt kết luận điều tra nêu trên thể hiện sự kiên quyết của lực lượng công an nói chung, công an tỉnh Phú Thọ nói riêng và sự nghiêm minh của pháp luật trong đấu tranh xử lý tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật. Công an tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ.
tổ chức đánh bạc đánh bạc sửa tiền mua bán trái phép hóa đơn đưa và nhận hối lộ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thẻnh công vụ và các hành vi phạm pháp luật
tổ chức đánh bạc đánh bạc sửa tiền mua bán trái phép hóa đơn đưa và nhận hối lộ lợi dụng chức vụ pháp luật

tổ chức đánh bạc đánh bạc sửa tiền mua bán trái phép hóa đơn